Những ngày qua, do thời tiết có mưa liên tục khiến cho bãi đổ thải số 3 của mỏ than Phấn Mễ thuộc công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên xuất hiện tình trạng sạt trượt gây nguy hiểm cho các hộ dân đang sinh sống nơi đây.
Bãi đổ thải cao trên 100 mét được đổ cắt tầng. Các vị trí sạt trượt được phát hiện trên đỉnh và ở lưng chừng độ cao 60 m. Một số vị trí sạt trượt so với vị trí ban đầu khoảng 20 m.
Khu vực đỉnh bãi đổ thải xuất hiện nhiều vết nứt, trung bình từ 4 cm đến 6 cm, tổng chiều dài khoảng 200 m.
Hiện nay, chính quyền, cơ quan chức năng cùng với công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên đã tiến hành kiểm tra đánh giá tình trạng sạt trượt và tổ chức tuyên truyền, vận động hỗ trợ 3 hộ gia đình hiện đang sinh sống tại khu vực có nguy cơ cao bị ảnh hưởng đến nơi an toàn, đồng thời bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ để theo dõi cảnh báo cho nhân dân và thực hiện các phương án ứng phó.